Kính chào quý vị và các bạn. Giá dầu bật tăng hơn 2%, giá hồ tiêu xuất khẩu giảm sâu.
Lãi suất huy động tiếp tục giảm và thông tin thêm về cách tính tiền điện theo đề xuất mới của Bộ Công Thương.
Sẽ được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sau khi Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA nâng dự báo nhu cầu năm 2000.
Giá dầu trong phiên cuối tuần đã tăng hơn 2.
Chốt phiên cuối tuần, dầu thô Brent tăng 89 USD hay 2% lên 43,24 đô la Mỹ một thùng.
Và dầu WTI của Mỹ tăng 93 USD hay 2,4% lên 40,55 đô la Mỹ một thùng.
Ngoài tác động từ dự báo nhu cầu tăng, giá cũng được hỗ trợ từ việc các công ty năng lượng Mỹ.
Cắt giảm số giàn khoan dầu và khí đang hoạt động xuống mức thấp kỷ lục trong 10 tuần liên tiếp.
Trung Quốc đẩy mạnh lượng bán ra khiến giá hồ tiêu xuất khẩu của Việt Nam giảm sâu.
Giá xuất khẩu bình quân hạt tiêu trong tháng 6 năm 2020 đạt 2.240 usd một tấn.
Giảm 8,6 so với tháng 6 năm 2019.
Hiện giá hồ tiêu nội địa giao động trong khoảng từ 48.400 đến 51.000 đồng một kg.
Mức giá như vậy là khá cao so với giá xuất khẩu.
Nên doanh nghiệp khó cân đối với giá thế giới để chốt đơn hàng.
Thanh khoản dư thừa đã khiến lãi suất liên ngân hàng xuống mức thấp nhất từ trước đến nay.
Trong khi đó, các ngân hàng đua nhau.
Giảm lãi suất huy động để giảm chi phí vốn.
Lãi suất cho vay cũng liên tục hạ thấp để hỗ trợ doanh nghiệp.
Đầu tháng 7, một số ngân hàng quốc doanh quyết định giảm lãi suất huy động.
Kéo theo với mức điều chỉnh đồng thời ở nhóm ngân hàng thương mại.
Với mức giảm phổ biến từ 20 đến 30 điểm phần trăm.
Một số ngân hàng cắt giảm trên dưới 50 điểm phần trăm.
Mặc dù không có chỉ thị mới của Ngân hàng Nhà nước về lãi suất điều hành.
Từ trung tuần tháng 7 năm 2020, Việt Nam sẽ triển khai thí điểm nối lại.
Một số đường bay quốc tế trong khu vực châu Á.
Từ trung tuần tháng 7 năm 2020, Việt Nam sẽ triển khai thí điểm nối lại đường bay quốc tế.
Với tần suất từ 1 đến 2 chuyến một tuần tới Quảng Châu Trung Quốc, Đài Loan Trung Quốc.
Seoul, Hàn Quốc và Tokyo, Nhật Bản.
Các địa điểm sân bay cất hạ cánh tại Việt Nam bao gồm sân bay quốc tế Nội Bài.
Thành phố Hà Nội, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh và sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Khi luật đầu tư có hiệu lực, hoạt động đòi nợ thuê sẽ phải chấm dứt.
Đối với các doanh nghiệp đang được cấp phép dịch vụ kinh doanh đòi nợ.
Sẽ được tiếp tục hoạt động từ nay tới ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đối với các doanh nghiệp có nhiều ngành nghề, dịch vụ kinh doanh.
Thì chấm dứt hoạt động kinh doanh đòi nợ thuê.
Còn các lĩnh vực khác vẫn hoạt động theo quy định của pháp luật.
Các doanh nghiệp đang thực hiện dịch vụ kinh doanh đòi nợ từ nay tới ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Có trách nhiệm thanh quyết toán liên quan tới dịch vụ này.
Đề xuất khách hàng dùng điện sinh hoạt được lựa chọn cách tính giá điện.
Hoặc một giá hoặc theo biểu giá bậc thang rút từ 6 còn 5 bậc.
Đang nối dài những tranh luận cả ngoài đời và trên mạng xã hội.
Nếu áp dụng hai cách tính trên thì ai thiệt, ai lợi theo từng phương án?
Với cách tính một giá, những gia đình dùng ít, trung bình dưới 200 kwh, tiền điện sẽ tăng.
Còn đối với những hộ dùng 400 kwh trở lên, số tiền phải trả hàng tháng lại giảm.
Còn với phương án 5 bậc thang.
Những gia đình dùng ít, trung bình dưới 200 kwh sẽ được hưởng giá điện rẻ hơn do được trợ giá như lâu nay.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an, các xe kinh doanh vận tải đăng ký mới.
Sẽ bắt đầu chuyển sang biển màu vàng từ ngày 1 tháng 8.
Từ ngày 1 tháng 8, biển số ô tô kinh doanh vận tải sẽ có nền màu vàng, chữ và số màu đen.
Với các phương tiện kinh doanh hoạt động trước ngày thông tư 58 có hiệu lực.
việc chuyển đổi sang biển màu vàng phải thực hiện trước ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi sẽ bỏ bằng lái xe hạng A0.
Và nghiên cứu việc cấp bằng lái xe hạng A1 cho người từ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Thay cho việc cấp bằng lái hạng A0, ban soạn thảo nghiên cứu quy định cấp bằng lái xe hạng A1.
Cho người từ 16 tuổi trở lên đến dưới 18 tuổi.
Tuy nhiên, những người từ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi được cấp bằng lái hạng A1.
Chỉ được điều khiển xe máy dưới 50 phân khối.
Xe máy điện có động cơ không vượt quá 4 kW.
Người từ 18 tuổi trở lên được cấp bằng lái hạng A1 sẽ được điều khiển loại xe mô tô hai bánh.
Từ 50 phân khối đến 125 phân khối, hoặc có công suất động cơ điện trên 4 kW đến 11 kW.
Theo quy định cho hạng bằng lái A1.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.